Nhân dịp thăm chính thức nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa, dự hội trợ Trung Quốc ASEAN và Hội nghị Thượng đỉnh Thương mại và Đầu tư Trung Quốc ASEAN lần thứ 13.
Chiều ngày 10 tháng 9, tại Trung tâm Hội nghị Quốc tế Lệ Viên Sơn Trang, thành phố Nam Ninh, Quảng Tây, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp thân mật đồng chí Bành Thanh Hoa, Bí thư Đảng ủy Khu tự trị dân tộc Choang, Quảng Tây đến chào.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao thời gian qua, Quảng Tây đã tích cực giao lưu hợp tác với các bộ ngành địa phương Việt Nam.
Kim ngạch thương mại Việt Nam Quảng Tây trong năm 2015 đạt gần 25 tỷ đô la Mỹ. Trong tổng số khoảng 10.000 lưu học sinh Việt Nam đang học tập ở Trung Quốc, có khoảng 4.000 học sinh học tập ở Quảng Tây.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị hai bên cần tiếp tục phát huy tốt vai trò các cơ chế hợp tác hiện có, tích cực thực hiện các biện pháp hữu hiệu tạo.
Điều kiện thuận lợi cho thúc đẩy hợp tác kinh tế thương mại, đầu tư du lịch, nhất là tiện lợi hóa thông quan hàng hóa, không để xảy ra tình trạng ùn tắc hàng nông sản vào mùa cao điểm.
Tăng cường nhập khẩu các mặt hàng Việt Nam có thế mạnh để góp phần giải quyết vấn đề mất cân bằng thương mại giữa hai nước.
Về phần mình, Bí thư Khu ủy Quảng Tây Bành Thanh Hoa đã giới thiệu với Thủ tướng về những biện pháp phía Quảng Tây đã tích cực triển khai nhằm mở rộng giao lưu.
Tăng cường hợp tác với các địa phương của Việt Nam trên các lĩnh vực kinh tế, thương mại, văn hóa, giáo dục, du lịch.
Cũng như những nỗ lực nhằm tạo điều kiện cho việc thông quan hàng hóa, giải quyết vấn đề lao động thời vụ khu vực biên giới.